Với mục tiêu đẩy mạnh phát triển chính quyền điện tử, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các cơ quan nhà nước, tăng cường cải cách hành chính phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn, vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức công bố kiến trúc chính quyền điện tử tỉnh Lào Cai phiên bản 1.0.
Theo đó, kiến trúc chính quyền điện tử tỉnh Lào Cai gồm người sử dụng, kênh ứng dụng tương tác, dịch vụ cổng thông tin điện tử, dịch vụ công trực tuyến và dịch vụ cung cấp cho cán bộ công chức viên chức, các dịch vụ chia sẻ và tích hợp, ứng dụng và cơ sở dữ liệu, hạ tầng kỹ thuật, an toàn thông tin.
Lộ trình triển khai các thành phần trong kiến trúc chính quyền điện tử tỉnh Lào Cai được thực hiện theo giai đoạn 2018-2020 và
Sử dụng nguồn vốn từ ngân sách trung ương và địa phương.
Kiến trúc chính quyền điện tử tỉnh Lào Cai sẽ giúp lãnh đạo tỉnh có cơ sở đưa ra các quyết định đầu tư kịp thời, chính xác, phục vụ công tác thẩm định, giám sát đầu tư trên địa bàn.
Trên cơ sở kiến trúc chính quyền điện tử, các cơ quan trong tỉnh cũng triển khai các đề án, kế hoạch, dự án ứng dụng công nghệ thông tin phù hợp, thống nhất, khả thi.